Sau khi vụ tai nạn giao thông xảy ra, lực lượng cảnh sát giao thông trạm Đức Phổ và công an thị xã Đức Phổ tổ chức phân luồng, khám nghiệm điều tra nguyên nhân của vụ việc.